Sau gần 10 năm Long An kêu gọi tư nhân đầu tư xây dựng 47 dự án khu tái định cư.
Thì đến nay mới chỉ có 13 trên 47 dự án hoàn thành.
Còn lại 34 dự án đang tồn tại rất nhiều bất cập.
Ngoài ra thì việc chủ đầu tư tại một số dự án đang nợ dân giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đã làm ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Toàn tỉnh Long An hiện có 47 dự án tái định cư với tổng diện tích hơn 1.203 ha.
Để bố trí cho người dân trong vùng quy hoạch bị thu hồi đất.
Làm các dự án phát triển công nghiệp, dịch vụ và thương mại.
Sau gần 10 năm thực hiện đến nay toàn tỉnh mới chỉ có khoảng 13 dự án tái định cư hoàn thành.
Bố trí là 19.108 nền cho người dân vào ở.
Một bất cập nữa là chủ đầu tư nợ dân giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nợ các công trình phúc lợi phục vụ dân sinh.
Một là sổ đỏ, hai là đường xá, ba nước sạch, bốn công viên, trạm y tế, vân vân vân.
Có nhiều nhiều nhiều cái mục lắm mà không có hoàn thành được gì hết á.
Một sự lãng phí trong 47 dự án tái định cư là số nền bố trí thì rất nhiều.
Nhưng mới có 3.494 nền nhà được xây dựng.
Coi như là vô đây cũng được 70 hộ dân.
Rồi còn những cái miếng đất thì còn lại ở, người ta ở nó có nhà, không lẽ là bà Thảo dám bước bứng đi.
Trong số 47 dự án tái định cư trên địa bàn tỉnh Long An.
Ngoài những khu tái định cư thực hiện tốt.
Thì vẫn còn rất nhiều khu tái định cư.
trong số bốn mươi bảy dự án tái định cư đang nợ dân giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và các công trình phúc lợi
Người dân đang rất cần lãnh đạo địa phương sớm có những phương án giải quyết căn cơ để giúp bà con ổn định cuộc sống.